triển gây vàng lá mạnh trên cây lúa giai đoạn cuối để nhánh làm đồng nặng nhất là ở những

Chỗ nó đang phân mai nó mở sáng nó mở rồi lật đật mua liền để cho phun cho kịp thời chứ không để nó trở. Lúa nó già, nó lớn rồi phun không có chết. Tỉnh Phú Yên có hơn 26.500 ha lúa nước hai vụ, trong đó huyện Phú Hòa chiếm 5.468 ha. Do ảnh hưởng của không khí lạnh và mưa phùn, buổi sáng trời nhiều sương, bệnh đạo ôn và sâu cuốn lá càng có cơ hội phát triển, gây vàng lá mạnh trên cây lúa giai đoạn cuối đẻ nhánh làm đòng. Nặng nhất là ở những chân ruộng trũng, sạ dày và bón thừa phân đạm. Hôm trong năm cũng có phun đâu mà nó không bớt. Ở đây phun lại. Do lúa nó bị bệnh ấy, thời tiết nó mưa gió rồi đây nó bệnh, nó sâu cuốn lá, vàng lúa, vàng giờ phải phun chứ sao. Tuần qua, do các đợt mưa nhỏ trùng với thời điểm nông dân bón phân đón đòng là điều kiện.
Thuận lợi cho bệnh đạo ôn phát sinh gây hại, nguy cơ lây lan ra diện rộng. Tuy nhiên.
Hiện vẫn chưa thể thống kê được diện tích lúa nhiễm bệnh. Ngành nông nghiệp cùng các địa phương.
Tăng cường kiểm tra đồng ruộng, phát hiện sớm lúa nhiễm bệnh, hướng dẫn nông dân phun thuốc kịp thời.
Và bón cân đối phân để hạn chế, không để bệnh gây hại nặng và lây lan, ảnh hưởng đến năng suất.
Hơn 1.800 căn nhà bị quật ngã, hàng chục mạng sống bị cướp đi cách đây hơn 3 tháng. Đến nay.
Vùng đất nơi tâm bão 12 hãi hùng đi qua, đó là huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa, đã dần hồi sinh.
Hàng nghìn gia đình bị thiệt hại nhà cửa nay đã có căn nhà mới để đón Tết trong ấm áp tình người.
Chúng tôi đã trở lại huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa, nơi cách đây hơn 3 tháng là tâm bão số 12.
Cơn bão đã gây thiệt hại chưa từng có tại đây. Sự sống đã trở lại trong tiết trời của mùa xuân với chút se lạnh.
Những ngôi nhà bị quật ngã bởi cơn bão số 12 hoành hành nay đã được khôi phục.
Vợ chồng ông Lê Văn Minh ở thị trấn Vạn Giã là một ví dụ. Cùng chung số phận với hơn 1.800 hộ dân nơi đây.
Có nhà bị sập và hư hỏng nặng, gia đình ông Minh thuộc diện nghèo, ngay sau khi bão tan nhận được hỗ trợ.
Từ chính phủ là 40 triệu đồng cùng sự tiếp sức của một số tổ chức cá nhân, anh em bạn bè, đồng đội đến nay.
Còn với gia đình ông Nguyễn Văn Thọ, bị cơn bão số 12 cướp đi toàn bộ sản nghiệp gây dựng hàng chục năm.
Hơn 3.000 con tôm hùm, 9.000 con cá mú chuẩn bị xuất bán dịp này đã bị tiêu tan do cơn bão số 12.
Thiệt hại gần 4 tỷ đồng. Không những thế, căn nhà bên bờ Vịnh Vân Phong cũng bị cuốn phăng.
Vì trước đó không phải là hộ nghèo nên gia đình ông chỉ được hỗ trợ 10 triệu đồng cho việc dựng lại ngôi nhà.
Nỗ lực hết mức đến Tết Đinh Dậu, gia đình ông Thọ cũng đã hoàn tất ngôi nhà mới.
Khi mà tôi đặt cái bàn lên rồi, tôi dâng lên hết rồi thì cái cảm xúc của tôi phải nói rằng tôi mừng lắm.
Trong vừa rồi đây mấy đêm nay tôi ngủ không được.
Bây giờ thì phải nói rằng rất là hạnh phúc, con kiến sum họp đầy đủ, lo lắng cho cha mẹ.
Trong cơn hoạn nạn mới thấy được tình người, tinh thần lá lành đùm lá rách truyền thống của dân tộc Việt Nam.
Đến hôm nay thì cơ bản bà con nhân dân để sửa chữa và xây dựng xong nhà.
Chỉ còn lại một vài trường hợp do bị tang chế và chưa chọn được ngày.
Nhưng cơ bản thì trong cái Tết này.
Thì bà con nhân dân đều có nhà ở ổn định để đón một cái Tết cổ truyền ấm cúng.
Tết năm nay ở làng biển Vạn Ninh, nơi tâm bão số 12 tàn phá, thiếu phần sung túc sôi động.
Nhưng ai ai cũng cố gắng đón một cái Tết vui vẻ và hy vọng trong mùa xuân mới.
Cuộc sống đang dần hồi phục, dẫu biết rằng đang còn rất nhiều bộn bề khốn khó trong câu chuyện làm ăn.
Nhất là nghề nuôi tôm hùm lồng, nhưng nhiều hộ cũng đã khôi phục lại lồng bè.
Và sẵn sàng bắt tay vào vụ mới sau những ngày vui xuân đón.
Người dân xã Do Hòa, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị lại tổ chức hội thi chẻ đá truyền thống.
Hội thi xuất phát từ chính cuộc sống mưu sinh gắn bó với công việc chẻ đá của người dân địa phương.
Vì vậy, hội thi không chỉ tạo không khí vui tươi phấn khởi dịp đầu năm.
Mà còn là cách người dân giữ gìn và phát triển làng nghề của mình.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Trị.
từ ngày mùng năm tết nguyên đán hàng năm
Sớm, các đội thi cùng hàng trăm người dân đã tập trung tại sân thi đấu.
Háo hức chờ đợi phần tranh tài.
Năm nay hội thi tưng bừng và náo nhiệt hơn vì số đội thi đông hơn hẳn những năm trước.
Sau tiếng trống khai hội, các đội thi với hai thành viên tập trung trước các tảng đá mồ côi đã được bắt thăm.
Hội thi tái hiện cách thức chẻ đá của người dân địa phương buổi đầu lập nghiệp.
Vì vậy các thành viên tham gia chỉ được dùng công cụ thô sơ như búa, ve, đục, nỏ để chẻ đá.
Trong một giờ đồng hồ, người thi phải làm sao chẻ được nhiều đá và các viên đá đảm bảo vuông vức, bề mặt nhẵn mịn, đúng với kích thước quy định.
Vì vậy, hai thành viên trong các đội thi phải là những người vừa có sức khỏe, vừa có kỹ thuật chẻ đá bằng tay điêu luyện và có sự phối hợp nhịp nhàng, khéo léo với nhau.
Không khí rất chi là tưng bừng và náo nhiệt và tôi là và rất chi là hài lòng về là coi như là kết quả của hôm nay.
Hôm nay đơn vị Đông Hòa tham gia hội thi.
Với tinh thần là giao lưu học hỏi và đồng thời là thôn là tuyển chọn những cái thợ đá là có chuyên môn, có tay nghề cao và có sức khỏe.
Đại diện trong thôn để tham gia thi đấu hội thi để đem lại cái lộc đầu năm cho thôn.
Hiện có hơn 40% lao động địa phương tại xã Do Hòa mưu sinh bằng nghề chẻ đá với thu nhập ổn định từ 60 đến 100 triệu đồng một năm.
Đá chẻ ở đây đã khẳng định được thương hiệu và xuất bán đi nhiều nơi trong cả nước.
Vì vậy dù công việc chẻ đá hiện nay chủ yếu do máy móc thực hiện, nhưng người dân xã Do Hòa vẫn luôn cố gắng gìn giữ cách thức chẻ đá xưa.
Qua đó thể hiện niềm tự hào đối với làng nghề của mình.
Để đảm bảo cái gìn giữ cái truyền thống đá viên này á, thì cái điều thứ nhất là quan trọng nhất là nguồn nguyên liệu ở trên địa bàn.
Hiện nay nó cũng đã khó khăn rồi vì nó càng ngày nó càng cạn kiệt.
Phải mở rộng tìm kiếm ở các nơi khác.
Có những cái động viên khích lệ cho các doanh nghiệp, người lao động tìm tòi cái nguồn đá tự nhiên đưa về.
Là mới có cái thứ nhất mới đủ điều kiện để mà tiếp tục là lưu giữ cái truyền thống được.
Hội thi chính là nét văn hóa đặc trưng, thể hiện sự gắn bó sâu sắc giữa con người và mảnh đất quê hương qua bao thế hệ.
Từ những tảng đá mồ côi gồ ghề trơ trọi, qua bàn tay khéo léo dẻo dai của người thợ đá đã mang lại sự ấm no, hạnh phúc cho bao gia đình nơi vùng trung du của tỉnh Quảng Trị.
Hội thi đã góp phần làm cho các hoạt động văn hóa dịp đầu năm mới của tỉnh Quảng Trị ngày càng đẹp đẽ và phong phú hơn.
Trong phần tin quốc tế.
Liên Hợp Quốc kêu gọi ngừng bắn ngay lập tức tại Đông Ghouta, Syria.
Olympic Pyeongchang 2018.
Vận động viên Nga thừa nhận sử dụng doping.
Phát biểu trước Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, Tổng thư ký Antonio Guterres cho biết lấy làm tiếc khi khoảng 400.000 người dân ở Đông Ghouta của Syria đang phải hứng chịu bi kịch của nhân loại.
Theo Văn phòng Nhân quyền Liên Hợp Quốc, tính đến ngày 4 tháng 2 đã có hơn 1.200 người dân tại Đông Guta thương vong.
Hiện hàng trăm nghìn người dân thường vẫn đang mắc kẹt tại khu vực này trong tình cảnh cùng cực, thiếu đồ ăn nước uống, hệ thống chăm sóc y tế không bảo đảm trong khi chiến sự vẫn đang bùng phát dữ dội.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres đã kêu gọi tất cả các bên liên quan cần chấm dứt ngay các hành động gây chiến tại miền đông Ghouta, cho phép các hoạt động nhân đạo có thể đến được với người dân.
Cho phép sơ tán khoảng 700 người cần chữa trị khẩn cấp nhưng không có đủ điều kiện chữa trị tại chỗ, đồng thời tạo điều kiện cho những người dân khác được quyền chữa trị tại chỗ.
Theo ông, dù biết các nước ủy viên Hội đồng Bảo an đang tham vấn lẫn nhau về vấn đề Syria, song tình hình ở Đông Ghouta đang rất cấp bách.
Trong khi đó, Thụy Điển và Kuwait đang soạn thảo nghị quyết liên quan đến Syria để trình lên Hội đồng Bảo an.
Dự thảo yêu cầu các bên ngừng bắn ngay lập tức trong vòng 30 ngày trên toàn lãnh thổ Syria, đồng thời kêu gọi tiến hành các hoạt động cứu trợ nhân đạo, sơ tán các bệnh nhân không có đủ điều kiện tại chỗ, tại ít nhất 4 khu vực thuộc Syria, By the liberation of Kuwait forces of Saddam Hussein took place 27 years ago this month. This anniversary, the other civilians. trong đó có Đông Ghouta.
Dự thảo cũng kêu gọi bảo vệ các bệnh viện và các cơ sở y tế khác, đồng thời kêu gọi các bên tuân thủ luật cứu trợ nhân đạo quốc tế.
Chính phủ Pháp vừa công bố dự luật mới nhằm thắt chặt việc nhập cư và tị nạn, qua đó giúp giải quyết cuộc khủng hoảng di cư hiện nay.
Tuy nhiên, dự luật đang vấp phải sự phản đối mạnh mẽ từ các nhóm hỗ trợ nhân đạo.
Dự luật này sẽ giải quyết nhanh hơn đơn xin tị nạn của người nhập cư, song cũng tăng gấp đôi thời gian tạm giữ những đối tượng nhập cư bất hợp pháp lên 90 ngày, đồng thời rút ngắn thời gian cho phép nộp đơn tị nạn xuống còn 6 tháng.
Ngoài ra, văn bản này cũng quy định việc nhập cảnh trái phép có thể sẽ bị phạt tù và phạt tiền.
Dự luật này được xem sẽ là một thay đổi lớn trong chính sách nhập cư của Pháp, theo hướng siết chặt hơn các quy định tiếp nhận người nhập cư và đặc biệt là đẩy mạnh việc trục xuất hàng loạt người tị nạn đang cư trú không giấy tờ trên đất Pháp.
Theo lý giải của Bộ Nội vụ Pháp, nước này buộc phải sớm siết chặt chính sách nhập cư bởi với tốc độ xin tị nạn hiện nay, nước Pháp sẽ có nguy cơ không thể kiểm soát nổi.
Theo số liệu từ Bộ Nội vụ Pháp, trong năm 2016, có 85.000 đơn xin tị nạn tại Pháp, nhưng chỉ có 36.000 đơn được chấp nhận.
Cùng ngày, trong buổi gặp các thân nhân học sinh thiệt mạng trong vụ xả súng mới đây tại một trường trung học ở bang Florida của Mỹ, Tổng thống Mỹ Donald Trump đã đề xuất ý tưởng trang bị vũ khí cho giáo viên đề phòng nguy cơ xảy ra các vụ xả súng tương tự trong tương lai.
Phát biểu tại sự kiện được phát sóng trên truyền hình, Tổng thống Donald Trump đề xuất ý tưởng về các khóa đào tạo và trang bị súng cho khoảng 20% giáo viên.
Theo ông, giải pháp này có thể giúp sớm chấm dứt các cuộc xả súng nếu xảy ra.
Tiếp xúc với cha mẹ các nạn nhân và những học sinh may mắn sống sót, Tổng thống Donald Trump đã cam kết sẽ chỉ đạo sát sao việc kiểm soát súng đạn cũng như thông tin cá nhân người sở hữu súng đạn để hạn chế tái diễn các thảm kịch nói trên.
Trong khi đó, trên tại nhiều thành phố ở nước Mỹ, các sinh viên đã đổ xuống đường tuần hành, yêu cầu cải cách luật sở hữu súng đạn tại nước này.
Các sinh viên cam kết đưa vụ xả súng đẫm máu tại bang Florida này thành một bước ngoặt trong cuộc tranh luận về kiểm soát súng hiện bị bế tắc tại Mỹ.
Liên quan đến khủng hoảng chính trị tại Tây Ban Nha, Tòa án tối cao Tây Ban Nha đã ra lệnh bắt giữ cựu nghị sĩ thuộc cơ quan lập pháp vùng Catalonia, Anna Gabriel, sau khi bà không xuất hiện trước tòa để trả lời thẩm vấn về việc khu tự trị này đơn phương tuyên bố độc lập hồi tháng 10 năm ngoái.
Theo người phát ngôn Tòa án tối cao Tây Ban Nha, lệnh bắt giữ áp dụng trong lãnh thổ Tây Ban Nha. Các công tố viên cũng đề nghị phát lệnh truy nã bà Gabriel và yêu cầu giới chức Thụy Sĩ dẫn độ bà.
Một thành viên cấp cao của đảng cánh tả CUP của Catalonia được triệu tập tới tòa vì những cáo buộc nổi loạn và xúi giục nổi loạn liên quan tới hoạt động đòi độc lập của vùng tự trị này. Creiem que avui tocava exactament fer això, proclamar solemnement que l'únic mitjà de negociació possible.
Trước đó một ngày, nữ chính trị gia ủng hộ độc lập của Catalonia cho biết đã quyết định rời khỏi Tây Ban Nha sang Thụy Sĩ với mong muốn sẽ trở về quê hương sau khi sự việc lắng xuống.
Trước đó, hồi tháng 10 năm 2017, các cựu lãnh đạo Catalonia đã đơn phương tuyên bố độc lập bất chấp sự phản đối của Madrid, buộc chính quyền trung ương phải đình chỉ quy chế tự trị của vùng này, giải tán cơ quan lập pháp và chính quyền vùng, đồng thời tổ chức cuộc bầu cử địa phương mới vào ngày 21 tháng 12 năm ngoái.